Đến nay, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là hơn 30.500 người.
Trong đó cách ly tập trung tại viện là 246 người.
Và trong 2 ngày nay thì các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng của UAE tổ chức chuyến bay.
Đưa gần 300 công dân Việt Nam trở về nước an toàn trong bối cảnh các đường bay thương mại giữa Việt Nam và quốc tế tạm dừng vì dịch COVID-19.
Những công dân được đưa về nước trong đợt này bao gồm trẻ em và học sinh dưới 18 tuổi, người cao tuổi, người ốm đau.
Người đi du lịch thăm thân đã hết hạn thị thực bị kẹt ở nước sở tại, lao động bị cắt hợp đồng hoặc nghỉ không lương nhiều tháng.
Đại sứ quán Việt Nam tại UAE đã cử các cán bộ trực tiếp đến sân bay Dubai phối hợp với các cơ quan chức năng UAE.
Hướng dẫn hỗ trợ công dân hoàn thành các thủ tục lên máy bay về nước với mục tiêu đảm bảo sức khỏe cho công dân.
Ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh, hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Bất chấp quy định về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, 6 cơ sở kinh doanh dịch vụ internet và trò chơi điện tử trên địa bàn thành phố Nam Định vẫn mở cửa hoạt động.
Lực lượng công an thành phố Nam Định đã quyết liệt xử lý các cơ sở kinh doanh vi phạm này.
Tại thời điểm kiểm tra, mỗi cửa hàng có từ 9 đến gần 20 khách đang chơi game, một số khách đã chơi liên tục hàng giờ đồng hồ.
Hầu hết các máy đều có người sử dụng, kê sát nhau, không bảo đảm cự ly giãn cách, nhiều khách hàng không đeo khẩu trang.
Trong quá trình mở cửa hoạt động, 6 cơ sở này đã bị lực lượng an ninh công an thành phố Nam Định phát hiện, kiểm tra và phối hợp với công an các phường.
Ngô Quyền, Cửa Bắc, Vị Xuyên lập biên bản, hoàn thiện hồ sơ xử lý vi phạm hành chính theo quy định với mức phạt từ 5 cho đến 10 triệu đồng.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Do mâu thuẫn trong quan hệ vợ chồng, Quách Văn Nam sinh năm 1989, trú tại Thụy Khuê, phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội đã dùng dao chém tử vong vợ và con trai.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an phường Bưởi phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã đến hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, sau khi gây án, đối tượng có biểu hiện không bình thường.
Tổ công tác của công an quận Tây Hồ đã bắt giữ đối tượng đưa về trụ sở, phối hợp với đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, lấy lời khai nhân chứng.
Được biết đối tượng Nam đã có nhiều tiền án tiền sự.
Cũng do mâu thuẫn nhưng là do mâu thuẫn trên bàn nhậu.
Huỳnh Văn Tý sinh năm 1994, trú tại xã Vĩnh Hậu, huyện An Phú, tỉnh An Giang đã dùng dao đâm chết anh con bác ruột.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tạm giữ hình sự đối với Tý để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 15 h ngày 1 tháng 5, ông Huỳnh Văn Cổ, trú tại huyện An Phú, tổ chức nhậu cùng với các cháu tại nhà gồm Huỳnh Văn Thay, Huỳnh Văn Thế, Huỳnh Văn Tèo và Huỳnh Văn Thọ.
Sau đó Thay và Thế có mời Huỳnh Văn Tý vào nhậu chung.
Trong lúc nhậu thì xảy ra mâu thuẫn, Tý đập vỡ đĩa trên mâm nhậu rồi bỏ đi thì bị Thay đuổi theo dùng tay xiết cổ và đánh Tý chảy máu.
Để trả thù, Tý về nhà lấy dao đâm trúng vùng ngực trái của Thay.
Do vết thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong trên đường đến bệnh viện, còn Tý bị lực lượng công an huyện An Phú bắt giữ ngay sau đó.
Đến chiều ngày hôm qua, đối tượng Tý được bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để xử lý theo quy định của pháp luật.
Do làm ăn thua lỗ nên một người phụ nữ ở huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã thuê người làm giả 12 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sau đó mang đi cầm cố, chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Oanh, sinh năm 1982, trú tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào tháng 3 năm ngoái, Oanh lên mạng internet để tìm kiếm dịch vụ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, mỗi giấy tờ giả có giá 13 triệu đồng.
Oanh tìm kiếm thông tin thửa đất được giao bán trên trang của các công ty mua bán bất động sản ở Phú Quốc để lấy thông tin về lô đất, diện tích đất rồi cung cấp cho phía làm giả.
Sau khi nhận được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, Oanh đem đến các tiệm cầm đồ ở thị trấn Dương Đông để cầm cố, mỗi giấy với số tiền là từ 200 cho đến 250 triệu đồng.
Đột kích vào quán cà phê Ken tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện và bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại chỗ, lực lượng công an kịp thời khống chế 20 đối tượng, thu giữ hai con gà đá, nhiều cuộn băng keo để cuốn cựa gà cùng với hơn 65 triệu đồng.
Sau khi lập biên bản vụ việc, các đối tượng và tăng vật được đưa về công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra.
Bước đầu công an xác định tụ điểm đá gà này do Đặng Tấn Nguyễn, quê ở tỉnh Sóc Trăng, đứng ra tổ chức và làm trọng tài cho mỗi lần đá gà.

Hộ khẩu thường trú tại tổ 7, khối 6, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Vũ Đức Trung, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại số 50 Ngạn Sơn, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.